Hải Phòng trong tương lai, phát triển cảng thông minh và nền kinh tế tuần hoàn, đó là chủ đề của hội thảo vừa được Đại sứ quán Hà Lan phối hợp với thành phố Hải Phòng tổ chức.
Hội thảo nằm trong khuôn khổ chuỗi Ngày Hà Lan và kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hà Lan.
Hội thảo đã tập trung vào hai chủ đề chính, làm sao kết hợp được những điểm mạnh của Hải Phòng, các cảng biển và logistics để xây dựng một nền kinh tế cảng thông minh và hiện đại.
Nền kinh tế tuần hoàn lại tập trung vào sự cần thiết của sự bền vững trong hoạch định tương lai cho Hải Phòng, khi lợi ích kinh tế từ công nghiệp, thương mại và tiêu thụ cân bằng với những dấu ấn chúng để lại cho môi trường.
Với sự hợp tác giữa các doanh nghiệp Việt Nam và Hà Lan đã mang lại nhiều đóng góp cho cả hai nước, không chỉ những lợi ích kinh tế mà còn giúp ứng phó với những thách thức mang tính toàn cầu như hiện tượng biến đổi khí hậu đang đe dọa những nước ở đồng bằng châu thổ như Hà Lan và Việt Nam.